Sau khi gây án, đối tượng Chiến đã bỏ trốn, cho đến ngày 27 tháng 7 thì đối tượng đến cơ quan công an đầu thú. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ hành.
Vi của đối tượng và những người có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Lý Anh, trú tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Võ Văn Quý, là anh rể của bị cáo.
Theo cáo trạng vào khoảng trưa ngày 2 tháng 6 năm 2021, trong lúc nhậu cùng nhau, Quý hứa cho anh Lý Anh mượn tiền.
Sau đó không thấy Quý thực hiện, Lý Anh đã cầm theo một con dao đâm nhiều nhát vào người làm Quý tử vong.
Lý Anh có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, chưa được xóa an tích.
Trong phần tranh luận tại phiên tòa, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án tù chung thân về tội giết người đối với bị cáo Trần Văn Lý Anh.
Hội đồng xét xử đã nghị án và dự kiến tuyên án vào ngày 4 tháng 8 tới đây.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và tuyên án 13 năm tù đối với bị cáo Phạm Văn Phùng, trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, từ tháng 5 năm
Phùng từ Nghệ An vào làm vườn thuê cho ông Nguyễn Thế Phúc tại phường 2 thành phố Bảo Lộc.
Cho đến tháng 8 năm 2021, do có việc vắng nhà nhiều ngày, hơn nữa lại tin tưởng Phụng.
Nên ông Phúc đã giao toàn bộ nhà cửa của mình cho đối tượng này trông coi.
Thời gian này, Phùng thường lên mạng internet chơi cờ bạc và bị thua lỗ.
Cho nên đã liều lĩnh mang toàn bộ tài sản trong nhà ông Phúc bán cho cửa hàng cầm đồ.
Với tổng giá trị hơn 600 triệu đồng để lấy tiền cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Sau khi thực hiện hành vi, lo sợ bị chủ nhà trở về và phát hiện.
Cho nên ngày 8 tháng 8 năm 2021, Phùng đã lấy xe máy của ông Phúc bỏ trốn về quê ở Nghệ An.
Tuy nhiên khi đến xã Tu Cha, huyện Đơn Dương thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tại phiên tòa, Phạm Văn Phùng thừa nhận mọi hành vi đã gây ra như đã nêu trong cáo trạng.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt Phạm Văn Phùng 13 năm tù giam.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng thì diễn biến tội phạm mua bán người ngày càng có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt, các đối tượng này đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động.
Hướng vận chuyển để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như là qua mắt được các cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Đây là công việc mà người đàn ông này phải làm mỗi ngày. Mỗi một tháng nó bắt chúng tôi là làm ra 500 triệu đến 1 tỷ. Nếu mà không làm ra 1 tỷ thì hoặc 500 triệu một tháng một người thì nó sẽ bán chúng tôi, nó bán chúng tôi sang công ty khác. Khi nào mà chúng tôi nó bán hết các công ty nọ công ty kia mà gia đình mà.
Có tiền chuộc. Thì bắt đầu nó đánh đập, nó hành hạ, là lôi vào phòng kín nó đánh đập.
Xong tất cả mọi cái là nó bán ra đảo.
Và nếu chạy trốn mà bị bọn chúng phát hiện thì có thể bị giết ngay tại chỗ.
Muốn về thì phải có tiền chuộc. Hai vợ chồng thì phải hết 200, hơn 240 mới về được.
Nếu như mà mình không có tiền chuộc thì sẽ bị bán sang đảo khác và bị đánh đập.
Thậm chí còn có người còn bị.
Thiệt mạng, mất mạng.
Trước nhiều thông tin cầu cứu từ các nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Khi có con em sập bẫy việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Các cấp chính quyền địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã tích cực vào cuộc.
Và đưa ra khuyến cáo để người dân không nên nghe theo lời lôi kéo của các đối tượng xấu.
Tránh rơi vào bẫy của bọn mua bán người.
Đồng thời đưa ra những giải pháp để hỗ trợ nạn nhân khi trở về địa phương.
Công an thành phố Yên Bái đã phối hợp với công an các phường xã.
Tiến hành nhiều biện pháp tuyên truyền để người dân nắm được các thủ đoạn của tội phạm.
Và từ đó có biện pháp phòng tránh.
Cụ thể cũng như là thực hiện các buổi họp dân để trực tiếp tuyên truyền các thủ đoạn phạm tội.
Của đối tượng, của loại tội phạm này để người dân nắm được.
Từ đó có những biện pháp tự bảo vệ mình trước các hoạt động thủ đoạn lừa đảo của đối tượng.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã tăng cường công tác vận động các nguồn lực.
Cho các nạn nhân bị mua bán trở về, thực hiện dự án hỗ trợ nạn nhân mua bán người.
Vượt qua đại dịch Covid 19.
Đến nay thì Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh cùng với tổ chức Haga quốc tế tại Việt Nam.
Đã hỗ trợ cho 11 nạn nhân bị mua bán trở về.
Công an tỉnh Yên Bái nhận định thời gian tới, tình trạng người dân bị lừa đi lao động.
Sang biên giới có diễn biến phức tạp, do đó công an tỉnh Yên Bái đề nghị người dân.
Nên tỉnh táo trước lời rụ rỗ của các đối tượng, không tiếp tay giúp đỡ cho số đối tượng.
Đưa người xuất cảnh trái phép, không nên tin vào lời của các đối tượng xấu, xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia để tìm việc làm, tránh rơi vào bẫy của bọn mua bán người.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo ngành y đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm chủng không để vaccine COVID-19 quá hạn.
Trong văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính do Văn phòng Chính phủ.
Phát hành ngày 27 tháng 7, lãnh đạo chính phủ còn giao quyền Bộ trưởng Y tế rà soát.
Thống kê nhu cầu vaccine của các địa phương.
Từ nay đến hết quý 3 năm 2022 để kịp thời phân bổ, truyền thông để người dân hiểu, tham gia tiêm.
Chỉ đạo này đưa ra trong bối cảnh nhiều địa phương còn lượng lớn vaccine đã được phân bổ.
Nhưng chưa tiêm hết.
Trong khi đó, số ca mắc COVID-19 mới đang tăng trở lại.
Một số biến thể mới của chủng Omicron đã xuất hiện tại Việt Nam.
Chủ tịch UBND cấp tỉnh phải chịu trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước nếu để xảy ra tình trạng vaccine quá hạn.
Bên cạnh khuyến cáo không chủ quan trước dịch bệnh.
Covid-19, Bộ Y tế còn đưa ra cảnh báo về tình hình bệnh đậu mùa khỉ đang lây lan ở nhiều quốc gia.
Tại Việt Nam tính đến ngày hôm nay thì chưa ghi nhận trường hợp nào mắc bệnh.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì nguy cơ đậu mùa khỉ xâm nhập và gây bệnh ở nước ta là hoàn toàn có thể xảy ra.
Vậy đối tượng nào có nguy cơ cao mắc bệnh, cách nhận biết sớm và quan trọng nhất là làm thế nào để phòng bệnh ở thời điểm này?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Theo tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Giang, Phó Viện trưởng Viện Đào tạo và Nghiên cứu các bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, triệu chứng của bệnh đậu mùa khỉ gồm sốt cao, nổi hạch bạch huyết, phát ban.
Thông thường bệnh này kéo dài từ 2 đến 4 tuần và được phát hiện khi cơ thể nhiễm virus từ 5 đến 21 ngày.
Khi có các biểu hiện sau, người dân cần liên hệ ngay với các cơ sở y tế.
Với những trường hợp mà có các yếu tố dịch tễ như đi đến về.
Từ những cái nơi có vùng dịch kèm theo các dấu hiệu như là sốt, rồi đau đầu, sưng hạch ngoại vi.
Và đặc biệt là có phát ban dạng phỏng nước nghi ngờ của bệnh đậu mùa khỉ.
Thì đấy là những trường hợp mà chúng ta cần phải theo dõi và giám sát.
Liên quan đến nguy cơ lây lan dịch bệnh này, nhiều chuyên gia dịch tễ cho rằng.
Việc bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập vào Việt Nam là rất cao.
Do đó, cần có các biện pháp sàng lọc ngăn chặn chặt chẽ.
Để bảo vệ những người có nguy cơ cao.
Tại các cơ sở y tế, khi bệnh nhân có các biểu hiện nghi ngờ.
Cần được làm ngay các xét nghiệm cần thiết để phát hiện sớm ca bệnh.
Chúng tôi có thể lấy các cái bệnh phẩm là cái vùng tổn thương.
Là cái nốt phỏng da ở ngoài da của bệnh nhân nghi đậu mùa khỉ.
Và một số các loại bệnh phẩm khác như là máu và một số các cái bệnh phẩm đường hô hấp.
Để chúng tôi làm các phương pháp.
Xét nghiệm khác nhau. Chúng tôi tách chiết cái vật liệu di truyền ra.
Có nghi ngờ đậu mùa khỉ, sau đó thì là làm nhân cái bộ cái đoạn gen đặc hiệu của cái đậu mùa khỉ đó ra.
Thì có thể xác định được một cách rất là đặc hiệu và chính xác cho cái ca bệnh đầu tiên.
Bệnh đậu mùa khỉ thường khỏi sau vài tuần, tuy nhiên cũng có biến chứng.
Trẻ em hoặc người có bệnh lý nền, phụ nữ có thai.
Những người mắc bệnh suy giảm miễn dịch là đối tượng có nguy cơ chuyển nặng.
Và bị biến chứng khi mắc bệnh.
Do đó, người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh. Để phòng chống đậu mùa khỉ lây từ người sang người thì chúng ta cần phải hạn chế tiếp xúc với những cái trường hợp mà đã nghi ngờ hoặc là được khẳng định là ca bệnh đậu mùa khỉ, hạn chế tiếp xúc với những cái vật dụng đấy xung quanh người bị nhiễm đậu mùa khỉ để tránh tiếp xúc.
Virus. Bệnh đậu mùa khỉ thì cũng còn có đường lây là qua các giọt bắn của đường hô hấp. Vì thế mà việc mà đeo khẩu trang thường xuyên.
Cũng như là thường xuyên sát khuẩn tay sạch sẽ cũng là một trong những cái yếu tố giúp phòng bệnh đậu mùa khỉ.
Trước đó, tại cuộc họp khẩn của Bộ Y tế về việc ứng phó dịch bệnh này.
Các chuyên gia nhận định, hiện một số quốc gia châu Á có sự giao lưu đi lại thuận tiện với Việt Nam.
Như Hàn Quốc, Singapore đều đã ghi nhận ca bệnh.
Do đó, khả năng dịch xâm nhập vào Việt Nam chỉ là vấn đề thời gian.
Người dân không quá hoang mang trước dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Tuy nhiên, tuyệt đối không được chủ quan lơ là và cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh theo khuyến cáo của ngành y tế.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống.
Trong hôm nay 28 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự các đối tượng Phan Văn Vinh 54 tuổi, ngụ huyện Xuân Lộc, Đỗ Hoàng Phong 33 tuổi và Lý Trường Giang 46 tuổi đều ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 26 tháng 7, tại khu phố 2 phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Biên Hòa bắt quả tang Phan Văn Vinh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người đối tượng, công an thu giữ khoảng 200 gram ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh, Vinh khai mua số ma túy trên từ Phong và Giang, sau đó mang về chia nhỏ bán lại cho các con nghiện tại khu vực thành phố Biên Hòa.
Từ lời khai của Vinh, lực lượng trinh sát phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra và bắt giữ Phong khi đối tượng này đang trú ngụ tại khu vực quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi biết Phong bị bắt, Giang đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận sự việc.
Tiếp tục khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ thêm gần 300 gram ma túy tổng hợp.
Làm việc với công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận có tham gia mua bán ma túy cho nhau để kiếm lời.
Theo công an thành phố Biên Hòa, đây là vụ mua bán ma túy bị phát hiện có số lượng lớn.
Sau khi lập hồ sơ ban đầu, vụ việc sẽ được chuyển giao công an tỉnh để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Cũng trong ngày 28 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ và tiến hành làm việc đối với đối tượng Nguyễn Tấn Lộc.
Sinh năm 1992, ngụ khóm 1, phường 5, thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi giết người. Thông tin ban đầu.
An tiếp nhận tin báo xảy ra vụ giết người tại khu nhà trọ ở khóm 4 phường 5. Nạn nhân là anh Huỳnh Tuấn Anh, sinh năm 1994, ngụ khóm 7 phường 6 thành phố Trà Vinh, đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng thủ phạm đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lập tức lực lượng cảnh sát hình sự công an các đơn vị nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành xác minh thu thập chứng cứ có liên quan và báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Đại tá Trần Xuân Ánh, Giám đốc Công an tỉnh.
Lực lượng chức năng nhanh chóng được huy động tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an, truy bắt thủ phạm trong thời gian sớm nhất.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định nghi phạm là Nguyễn Tấn Lộc, đang lẫn trốn ở khu vực cầu Mây Tức thuộc huyện Càng Long.
Ngay sau đó, lực lượng hình sự công an tỉnh triển khai phương án kêu gọi nghi phạm ra đầu thú cũng như phương án bắt giữ nếu nghi phạm chống đối.
Đến chiều ngày 27 tháng 7, đối tượng Lộc đã đến công an phường 5 thành phố Trà Vinh đầu thú và khai nhận.
Biết được sự việc Tuấn Anh thường xuyên cự cãi đánh chị ruột của Lộc, đêm 26 tháng 7, nhận được thông tin chị gái tiếp tục bị làm phiền.
Nên Lộc đem theo dao tìm đến phòng trọ của chị thì phát hiện Tuấn Anh đang điều khiển xe mô tô từ khu trọ ra.
Lộc chặn đường dùng dao đâm chém nhiều nhát vào người Tuấn Anh.
Thấy Tuấn Anh bỏ chạy và chảy nhiều máu nên Lộc đã rời khỏi hiện trường.
Tại cơ quan công an, Lộc trình bày do biết việc làm trên là sai, không thể thoát tội.
Nên đã đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an Trà Vinh tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định pháp luật.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác của công an thành phố Bạc Liêu phát hiện một đôi nam nữ đang điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Hai đối tượng khai tên Mai Thị Bé Ngoan sinh năm 1995 và Trần Anh Phê sinh năm 1998, cùng ngụ huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Qua kiểm tra phát hiện trên người của Ngoan có hai gói ni lông, bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Bước đầu Ngoan và Phê khai nhận số tăng vật trên là ma túy, được mua từ người khác để sử dụng thì bị bắt giữ.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa ngày 28 tháng 7.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an thành phố Cần Thơ tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường thủy nội địa.
Cho các chủ bến đò, bến phà, bãi vật liệu xây dựng, các mỏ khai thác cát trên tuyến sông Hậu.
Phòng Cảnh sát đường thủy nội địa Công an thành phố đã phổ biến kiến thức pháp luật về giao thông đường thủy nội địa cho các chủ bến đò phà.
Kỹ năng điều khiển phương tiện an toàn trong mùa mưa bão, nhất là việc chấp hành trang bị áo phao, dụng cụ cứu sinh trên đò phà theo quy định hiện hành.
Qua đó yêu cầu các chủ bến đò, bến phà, doanh nghiệp như vật liệu xây dựng, mỏ khai thác cát.
Viết cam kết chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Không tiếp nhận các phương tiện thủy nội địa chở hàng hóa quá vạch dấu mớn nước an toàn theo quy định.
Khai thác vận chuyển hàng hóa đúng tải trọng theo quy định.
Theo Thượng tá Đỗ Văn Thương, Phó trưởng phòng Cảnh sát đường thủy Công an thành phố Cần Thơ.
Hoạt động nhằm nâng cao nhận thức, ý thức tự giác chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Từng bước hình thành thói quen đạo đức nghề nghiệp, văn hóa ứng xử đối với các chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện thủy nội địa.
Góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Thưa quý vị, quốc lộ 54 dài 155 km được Bộ Giao thông Vận tải đầu tư từ năm 1999, nối từ tỉnh Đồng Tháp, Vĩnh Long và Trà Vinh.
Sau thời gian sử dụng, quốc lộ 54 qua tỉnh Đồng Tháp và Trà Vinh đều đã được nâng cấp và mở rộng.
Riêng đoạn qua tỉnh Vĩnh Long dài 49 km đến nay chưa được sửa chữa và đang xuống cấp nghiêm trọng.
Mỗi ngày, quốc lộ 54 có hàng ngàn phương tiện lưu thông từ các tỉnh thành lưu thông để đi các huyện Tam Bình, Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Hoặc đi tỉnh Trà Vinh và ngược lại.
Tuyến quốc lộ 54 qua tỉnh Vĩnh Long vốn đã nhỏ hẹp, chỉ vừa hai làn xe, nay càng trở nên quá tải.
Đặc biệt, đoạn từ huyện Bình Tân, thị xã Bình Minh, huyện Tam Bình và đến Trà Ôn, mặt đường xuất hiện chi chít ổ gà, ổ voi.
Cử tri tỉnh Vĩnh Long đã có kiến nghị cơ quan chức năng sớm phân bổ đầu tư kinh phí nâng cấp mở rộng.
Sửa chữa quốc lộ 54.
Đoạn qua tỉnh Vĩnh Long, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã xác định quốc lộ 54 là tuyến đường bộ có vai trò quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, do nguồn vốn ngân sách nhà nước phân bổ còn hạn hẹp.
Việc triển khai đầu tư các đoạn tuyến trên quốc lộ 54 theo kiến nghị của cử tri chưa thể thực hiện được.
Do chưa cân đối được nguồn vốn trong giai đoạn 2021-2025. Đoạn đường.

Nó nguy hiểm lắm, nguy hiểm luôn. Khi lách mấy cái ổ gà rồi này kia nó dễ gây tai nạn giao thông, thì giờ yêu cầu cấp trên, những cơ quan có thẩm quyền họ khảo sát hay hoặc là nghiên cứu sao để làm cho đường lợi cho nó thông thương cho dân mình đi cho nó được an toàn chút.
Ông Lâm Thành Hảo, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh nhiều lần có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải đầu tư nâng cấp mở rộng quốc lộ 54.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải đã có nhiều văn bản trả lời là không cân đối được nguồn vốn.
Mà ưu tiên đầu tư đường cao tốc.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Vĩnh Long, quốc lộ 54 chỉ được duy tu sửa chữa.
Để đảm bảo lưu thông, đơn vị sẽ có kế hoạch cụ thể giảm thiểu tai nạn giao thông qua tuyến đường này.
Trong chiều nay 28 tháng 7, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 1.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp Hcm phối hợp với đoàn viên thanh niên trường Đại học Ngoại thương.
Sinh viên tình nguyện quốc tế đến từ Malaysia và các mạnh thường quân.
Đã tiến hành bàn giao công trình nông thôn mới.
Đồng thời tặng xe đạp và hàng chục phần quà cho người dân trên địa bàn xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Trong thời gian hành quân dã ngoại, lực lượng cảnh sát cơ động đã phối hợp với đoàn viên thanh niên và sinh viên tình nguyện.
Hỗ trợ nhân dân bê tông hóa các tuyến hẻm tại tổ 11 ấp 3 xã Hiệp Phước với chiều dài gần 300 m, rộng 2 m. Trước đây là tới cái mùa nước lũ, mùa nước nổi thì ở đây là nó 6 tháng, từ tháng 8 trở về tháng 10, tháng 11 là mùa nước lũ thì bà con đi về đậu cái xe ở ngoài.

Tổ chức tuần tra kiểm soát chốt chặn trên các tuyến đường con hẻm.
Nhằm phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, phòng chống đua xe trái phép, giữ gìn an ninh trực tự trên địa bàn.